Trở lại thì đồng bào rất là khỏe mạnh rồi. Khi phát hiện bệnh lở mồm long móng xảy ra ở phường An Mỹ và phường An Phú, Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ đã chỉ đạo cho các ngành liên quan khẩn trương rà soát toàn bộ đàn gia súc.
Thông tin khu vực đã xảy ra bệnh lở mồm long móng để người dân biết nhằm thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Trong đợt này, phường An Mỹ đã tiêm phòng cho 45 trên 50 con trâu, bò tại 11 khối phố.
Và phường An Phú cũng đã tổ chức tiêm phòng gần 300 con trâu, bò của 8 khối phố. Hiện nay trên địa bàn phường thì có trên 50 con trâu bò và được sự hỗ trợ của trạm cũng như phòng kinh tế thành phố.
Trong số nội dung chính của kế hoạch này có việc tăng cường nguồn lực cho các cơ quan hải quan và bảo vệ biên giới.
Và thúc đẩy những nỗ lực để trục xuất những đối tượng nhập cư không có giấy tờ hợp pháp.
Các quy định mới này cũng sẽ tạo điều kiện cho các nhân viên tuần tra biên giới.
Các nhân viên hải quan và di trú được phép nhanh chóng trục xuất ngay lập tức bất kỳ đối tượng nhập cư trái phép mà họ phát hiện.
Trong đó có một số ít trường hợp ngoại lệ, chủ yếu là trẻ em.
Sắc lệnh của Tổng thống Donald Trump chặt chẽ và ngắn gọn hơn so với bản sắc lệnh đầu tiên.
Và chúng tôi sẽ có cơ hội thực hiện kế hoạch đã đề ra.
Sự gia tăng nạn nhập cư bất hợp pháp ở biên giới phía Nam khiến các cơ quan liên bang quá tải.
Và tạo ra lỗ hổng an ninh quốc gia đáng kể đối với Mỹ.
Hiện nay, hàng triệu người nhập cư không có giấy tờ, phần lớn đến từ Mexico và các quốc gia Trung Mỹ.
Vốn đã mất nhiều năm để xây dựng gia đình và tạo kế sinh nhai tại Mỹ.
Đang đứng trước mối lo lắng.
Với việc lần đầu tiên bị trục xuất, quy định mới cũng mở rộng hạn chế so với chính quyền tiền nhiệm.
Vốn chỉ ưu tiên trục xuất những người nhập cư bị truy tố các tội phạm nghiêm trọng.
Đe dọa tới an ninh hoặc những người vượt biên mới.
Sắc lệnh nhập cư mới của Tổng thống Donald Trump sẽ gây tổn hại đến an ninh quốc gia.
Và an toàn công cộng, gây ra khủng hoảng tâm lý nghiêm trọng trong các cộng đồng người nhập cư.
Bên cạnh đó, các nhóm ủng hộ người nhập cư cũng lên tiếng chỉ trích mạnh mẽ quyết định trên.
Vì cho rằng sắc lệnh mới sẽ mở ra những quy tắc bất hợp pháp.
Nhằm trục xuất những người nhập cư không có giấy tờ đang sinh sống và làm việc tại Mỹ.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa ký sắc lệnh truy tặng huân chương dũng cảm.
Cho đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vitaly Churkin, người vừa qua đời tại New York hôm 20 tháng 2.
Văn phòng báo chí Điện Kremlin cho biết huân chương dũng cảm là phần thưởng cho sự cống hiến.
Lòng trung thành của đại sứ Nga Churkin tại Liên Hợp Quốc.
Tổng thống Nga Putin đã gửi lời chia buồn tới gia đình ông.
Tổng thống Nga mô tả ông Churkin là một trong những nhà ngoại giao thực hiện nhiệm vụ của mình.
Một cách xuất sắc và không bao giờ chịu thất bại.
Theo nhà lãnh đạo Nga, trong vòng hơn 10 năm, có những tình huống khó khăn nhất phải đối mặt.
Như sức ép về vị thế nước Nga trong những vấn đề thế giới quan trọng.
Yêu cầu những nỗ lực to lớn và cống hiến hết mình.
Tuy nhiên, ông Churkin luôn vững vàng đối mặt.
Nhà ngoại giao Nga Vitaly Churkin qua đời vào ngày 20 tháng 2.
Một ngày trước sinh nhật lần thứ 65 của ông.
Ông là đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc ở New York.
Và là trưởng đại diện của Nga tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ngay sau khi thỏa thuận ngừng bắn giữa quân đội chính phủ Ukraine và phe đối lập đạt được ngày 20 tháng 2 vừa qua.
Liên tục xuất hiện cáo buộc Nga can thiệp vào tình hình miền đông Ukraine.
Làm dấy lên lo ngại thỏa thuận ngừng bắn có nguy cơ đổ vỡ.
Lệnh ngừng bắn mới có hiệu lực kể từ 12 giờ trưa ngày 20 tháng 2 theo giờ địa phương.
Tuy nhiên, sau khi thỏa thuận ngừng bắn này được thực thi.
Vùng Donetsk vẫn ghi nhận 24 vụ việc vi phạm lệnh ngừng bắn.
Trong đó có tới 12 vụ liên quan tới vũ khí hạng nặng.
Ngay sau những giờ đầu tiên lệnh ngừng bắn có hiệu lực.
Người phát ngôn quân đội của Ukraine khẳng định.
Nhìn chung các hoạt động quân sự quan sát được tại khu vực chống khủng bố đã giảm đáng kể.
Tuy nhiên, đã ghi nhận ít nhất 15 vụ pháo kích dù chưa có dấu hiệu vũ khí hạng nặng được sử dụng.
Trong khi đó, các động thái mới từ phía Nga.
Trong đó có sắc lệnh do Tổng thống Putin ký công nhận giấy tờ tùy thân cho người dân thường trú thuộc miền đông Ukraine, được cho là đang làm gia tăng căng thẳng.
Cũng như khiến thỏa thuận ngừng bắn mới bị đặt vào tình thế ngàn cân treo sợi tóc.
Hàn Quốc hôm nay lên tiếng phản đối Nhật Bản cử một quan chức cấp thứ trưởng.
Tới dự một sự kiện địa phương tổ chức nhằm tăng cường tuyên bố chủ quyền.
Đối với nhóm đảo tranh chấp mà Seoul gọi là Dokdo và Tokyo gọi là Takeshima.
Theo hãng thông tấn Yonhap dẫn tuyên bố của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc nêu rõ.
Nước này phản đối mạnh mẽ việc chính phủ Nhật Bản vẫn duy trì tuyên bố chủ quyền vô lý đối với nhóm đảo Dokdo.
Ngoài ra, bộ trên cũng đã triệu tập một nhà ngoại giao cấp cao của Nhật Bản để trao công hàm phản đối chính thức.
Đây là năm thứ năm liên tiếp Tokyo cử quan chức cấp thứ trưởng tới dự buổi lễ với tư cách là đại diện của chính phủ Nhật Bản.
Tuyết rơi dày đang bao phủ miền Bắc và miền Trung của Trung Quốc ngày hôm qua đã khiến cho giao thông bị đình trệ.
Và rơi vào trạng thái nghiêm trọng.
Nhiều tuyến đường xe buýt và hãng hàng không của nước này đã phải hủy bỏ.
Mặc dù tuyết rơi giúp giảm bớt tình trạng khô hạn trong mùa đông năm nay ở Trung Quốc.
Sau ngày hôm qua có 9 tuyến xe buýt tại Bắc Kinh đã tạm dừng hoạt động.
Trong khi 6 tuyến khác phải đổi hướng hoặc di chuyển với hành trình ngắn hơn do lo ngại vấn đề an toàn.
Các tuyến tàu điện ngầm tại thủ đô phải chuyển sang chế độ điều khiển bằng tay lái tại các đoạn giao cắt trên mặt đất.
Nhiều tuyến đường chính tại Nội Mông, Sơn Tây và Hà Bắc.
Cũng như các sân bay tại Hà Nam và Sơn Tây đã tạm đóng cửa.
Ít nhất 236 chuyến bay bị hoãn hoặc hủy tại Tịnh Châu, thủ phủ của tỉnh miền Trung Hà Nam.